Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội áp dụng chỉ thị số 22 ngày 20 tháng 9 năm 2021.
Về điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có quy định cụ thể cho những dịch vụ thiết yếu được phép mở cửa.
Nhưng phải đóng cửa trước 21 giờ.
Song vào tối ngày 21 tháng 9, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận.
Nhiều hàng quán vẫn ngang nhiên mở cửa sau 21 giờ.
Trong khi lực lượng chức năng đã chủ động tuyên truyền, nhắc nhở từ sớm.
Phố Tống Duy Tân, phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm.
Đây là phố ẩm thực với nhiều loại hàng quán khác nhau.
Chủ động trong công tác phòng chống dịch, chính quyền địa phương.
Cũng như lực lượng công an phường đã tăng cường nhắc nhở, tuyên truyền người dân từ sớm.
Các hộ kinh doanh tại đây đã được ký cam kết khi mở cửa hàng quán.
Phải đảm bảo đúng 5K, không bán hàng sau.
21 giờ. Một số hoạt động trạng thái bình thường ấy và một số hoạt động kinh doanh được phép kinh doanh.

Thể sẽ nảy sinh một số cái tư tưởng, quan điểm và hơi chủ quan.
Và không thực hiện tốt công tác phòng chống dịch, ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường.
Để chỉ đạo các lực lượng, đặc biệt lực lượng công an.
Phải có cái công tác là tuần tra, kiểm soát đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Thời điểm trước 21 giờ và sau 21 giờ.
Trên cơ sở đó thì vừa tuyên truyền vừa nhắc nhở.
Nhưng cũng phải có biện pháp mạnh đối với những cơ sở.
Mà cố tình vi phạm, không thực hiện đúng chỉ thị 22 của thành phố Hà Nội.